Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra tuyến cao tốc Bắc Nam đoạn Cam Lộ - La Sơn đi qua tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Tuyến cao tốc Cam Lộ La Sơn dài hơn 98 km đi qua hai tỉnh Quảng Trị và Thừa Thiên Huế, tổng mức đầu tư 7.669 tỷ đồng.
Dự kiến công trình sẽ khởi công vào tháng 3 năm 2019.
Đây là dự án quan trọng, rút ngắn khoảng cách từ Quảng Trị đi Thừa Thiên Huế, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Tại buổi kiểm tra, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển lưu ý Bộ Giao thông Vận tải cùng các cơ quan ban ngành liên quan và nhà thầu thi công thực hiện tốt công tác đền bù giải phóng mặt bằng.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đề nghị Bộ Giao thông Vận tải xem xét nghiên cứu có phương án thông tuyến một số vị trí thuận lợi nối quốc lộ 1A với tuyến cao tốc để người dân thuận tiện trong việc đi lại, giảm mật độ giao thông cho quốc lộ 1A.
Sau khi có phương án sẽ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.